Theo thống kê, dung tích chữ ở nhiều hồ chứa thủy lợi thủy điện chỉ còn khoảng từ 20 đến 60% dung tích thiết kế.
Nhiều hồ chứa nhỏ đang trong tình trạng cạn nước và điều này thì đang khiến nguy cơ thiếu điện rất có thể sẽ xảy ra.
Ước tính tổng lượng mưa từ đầu vụ hè thu đến nay ít hơn rất nhiều so với mức trung bình nhiều năm qua.
Hầu hết các hồ thủy điện đều đang sấp xỉ mực nước chết, nguy cơ thiếu điện có thể xảy ra.
Theo dự báo của Tổng cục Khí tượng Thủy văn, nắng nóng có thể còn kéo dài tại khu vực Trung Bộ, vùng núi phía Tây Trung Bộ.
Có khả năng xảy ra nắng nóng gay gắt, lượng dòng chảy trên các sông tiếp tục suy giảm và thiếu hụt so với trung bình nhiều năm.
Nhất là tại các tỉnh Quảng Nam, Bình Định và Phú Yên.
Chính vì vậy, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đề nghị các địa phương hạ lưu các hồ thủy điện cần có phương án kịp thời dự trữ nước và sử dụng nguồn nước hiệu quả, tiết kiệm.